Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 12 tháng 8, người dân thành phố Đà Nẵng sẽ chỉ được đi chợ 3 ngày một lần.
Theo công văn của Sở Công Thương Đà Nẵng, thì việc phân chia tần suất đi chợ của người dân.
Nhằm tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Mỗi hộ gia đình tại Đà Nẵng sẽ được phát 10 phiếu vào chợ mỗi tháng.
Ủy ban nhân dân các phường, xã sẽ in ấn phiếu vào chợ theo màu sắc khác nhau.
Để phân biệt ngày và gửi đến các hộ gia đình trên địa bàn.
Phiếu vào chợ chỉ có giá trị sử dụng một lần trong ngày tại bất kỳ chợ nào trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Các ban quản lý chợ sẽ thu phiếu khi người dân vào chợ và lưu phiếu theo ngày.
Để phục vụ cho quá trình điều tra dịch tễ khi cần.
Thời gian thực hiện từ giờ ngày 12 tháng 8 đến khi có thông báo mới.
Đây là một trong những biện pháp mới được Đà Nẵng triển khai.
Nhằm kiểm soát việc đi lại của người dân trong lúc dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Tiếp tục thực hiện nghiêm lệnh cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.